Bộ Công Thương nhận định là các hiệp định thương mại như là EVFTA, CPTPP đã giúp mở ra cơ hội lớn cho ngành da giày Việt Nam.
Và dự báo là sản xuất ngành da giày năm 2019 sẽ tăng trên 10%.
Cụ thể, việc ký kết EVFTA và CPTPP đã và đang mở ra cơ hội phát triển cho ngành da giày.
Đặc biệt là sự thu hút đầu tư và thúc đẩy xuất khẩu vào thị trường EU và các nước tham gia hiệp định CPTPP.
Theo đó, 11 tháng qua, sản lượng giày dép da ước đạt trên 270 triệu đôi, tăng 7% so với cùng kỳ.
Trong khi chỉ số sản xuất ra với các sản phẩm có liên quan tăng 9,8.
Bên cạnh đó, hoạt động xuất khẩu của ngành da giày cũng đang tăng trưởng ổn định.
Có nhiều tín hiệu tốt trong các tháng cuối năm 2019 và những năm tiếp theo.
Mặt khác, CPTPP có hiệu lực từ đầu năm 2000.
Đang giúp ngành da giày mở rộng thị trường sang khu vực châu Mỹ và tiếp cận thị trường như Mexico và.